Cường mà thương chảy nước mắt. Nam ca sĩ diện quần jeans, áo hoodie khá đơn giản khi đứng trên sân khấu.
Và sự tham gia này cũng trả lời cho nhiều câu hỏi từ phía khán giả.
Liệu rằng Hồ Văn Cường có ổn sau những biến cố hay không?
Vẻ ngoài nam ca sĩ đượm buồn thấy rõ so với hình ảnh tại đám tang Phi Nhung.
Thì lần này Hồ Văn Cường không quá hốc hác, nhưng thần thái cũng chẳng tươi tắn là bao.
Với biểu cảm buồn bã, ánh mắt cũng đỏ hoe, khiến nhiều khán giả thắc mắc.
Không rõ đây là cách thể hiện cảm xúc.
Cho phù hợp với bài hát, hay Hồ Văn Cường đang nghĩ đến sự vắng bóng của mẹ nuôi trên sân khấu.
Thông qua các hình ảnh, khán giả có thể thấy rõ đôi mắt con nuôi Phi Nhung.
Chất chứa nhiều tâm trạng sau loạt ồn ào vừa qua.
Đông đảo fan đã gửi lời động viên đến Hồ Văn Cường.
Và mong anh sớm ổn định mọi thứ để trở lại với hoạt động ca hát bên cạnh việc học ở trường.
Trước đây, cố nghệ sĩ Phi Nhung từng tiết lộ trong 5 năm đi hát.
Cát xê của Hồ Văn Cường khoảng 1 tỷ.
Và hiện do quản lý Phi Nhung phụ trách.
Theo Phi Nhung, số tiền này được đưa cho Hồ Văn Cường khi nam ca sĩ đủ 18 tuổi.
Nếu tính số tiền Cường đi hát cả bên Mỹ, công ty có tính vé máy bay hay giấy tờ.
Tôi là người mẹ, tôi cho Cường hết chứ không để công ty tính vào.
Nếu tính hết cho khoảng 1 tỷ hoặc 1 tỷ mấy đi.
Vì hồi xưa đến giờ, sau này Cường đi hát với tôi nhiều.
Show của tôi nhường cho Cường đi hát để mở mang thêm.
Từng chia sẻ. Trước đó, trong buổi trao tiền cho gia đình Hồ Văn Cường.
Phía công ty cũng thông báo rõ ràng.
Gia đình chúng tôi tôn trọng quyết định của Cường.
Mọi thứ giải quyết êm đềm với sự tán đồng của chúng tôi và gia đình Hồ Văn Cường.
Cũng như cá nhân của Cường.
Sau đây, mọi vấn đề phát sinh đều không liên quan đến chúng tôi.
Trong tâm thư chia sẻ trên trang cá nhân vào chiều ngày 11 tháng 10.
Hồ Văn Cường khẳng định anh không nhờ ai đòi dùng cát xê.
Cũng như chưa từng liên hệ với hacker nào như tin đồn.
Ca sĩ mong ồn ào được khép lại để mẹ nuôi được yên nghỉ.
Mẹ Nhung đã đi, con dẫu sao vẫn mang ơn mẹ rất nhiều.
Và con chưa từng phủ nhận công ơn mẹ bao năm qua đã nâng đỡ.
Việc mẹ ra đi là điều con không bao giờ nghĩ tới.
Con cũng có những điều dang dở chưa kịp nói với mẹ.
Con không có thói quen thể hiện cảm xúc trên mạng xã hội.
Nhưng con tin mẹ ở nơi xa sẽ hiểu được lòng con.
Mọi chuyện đã được giải quyết.
Con mong mọi người sẽ thôi nhắc về vấn đề này.
Để những chuyện buồn sẽ qua đi.
Và mong mẹ có thể an nghỉ nơi xa.
Bản thân con cũng không muốn nhớ về những chuyện không vui đó nữa.
Thời gian sắp tới, con sẽ tập trung vào việc học.
Con sẽ học hỏi và trau dồi nhiều hơn đam mê của con.
Và điều mong muốn ở bản thân con là sẽ phải tự lập và cố gắng nhiều hơn.
Nên việc hợp tác giữa con và công ty của mẹ sẽ dừng lại.
Trích tâm thư của Hồ Văn Cường.
Thưa quý vị, sau một tháng, Hồ Văn Cường xuất hiện trên sân khấu với vẻ đượm buồn.
Khiến nhiều người thương cảm với cậu bé.
Trước đó, vì nhiều ồn ào xoay quanh mình, Hồ Văn Cường đã im hơi lặng tiếng một thời gian.
Không có động tĩnh gì.
Vào tháng 10, Hồ Văn Cường cùng với bố mẹ nhận toàn bộ tiền cát xê suốt 5 năm đi hát.
Tiền thưởng lúc đăng quang từ quản lý của cố nghệ sĩ Phi Nhung.
Ngoài ra, công ty cũng tặng thêm cho gia đình nam ca sĩ 500.
Triệu đồng.
Như đúng lời hứa của mẹ nuôi trước đó.
Giọng ca sinh năm 2003 cũng tuyên bố tách khỏi công ty, tự lập ra sống riêng.
Hồ Văn Cường thời điểm ấy đã có dòng trạng thái duy nhất nói rõ việc sẽ rời khỏi công ty.
Và tập trung thời gian cho việc học tập.
Mong mọi ồn ào nên chấm dứt để không ai phiền lòng.
Đồng thời, theo nguồn tin riêng chia sẻ với chúng tôi.
Gia đình nam ca sĩ đã dọn khỏi nhà Phi Nhung ngay sau ngày nhận đủ tiền từ quản lý.
Việc này hoàn toàn chủ động bởi ekip chỉ có trách nhiệm quyết toán tiền nong.
Việc ở lại hay là ra đi, họ không có quyền can thiệp, vì đó là nhà riêng của Phi Nhung.
Sau đó, cuộc sống của quán quân thần tượng âm nhạc nhí 2016 và gia đình nhận được sự quan tâm của công chúng.
Nhiều mạnh thường quân đã tuyên bố sẽ đứng ra giúp gia đình nam ca sĩ chỗ ở mới.
Hay xây lại nhà ở dưới quê, nhưng không liên lạc được với phía Hồ Văn Cường.
Suốt hơn một tháng qua.
Mạng xã hội cũng xuất hiện nhiều hình ảnh, video của Hồ Văn Cường.
Cùng nhiều lời đồn đoán khác nhau.
Song tất cả chỉ là thông tin cũ được khán giả chia sẻ lại.
Tiếp đó, những ngày làm lễ thất hay là 49 ngày của giọng ca triều lên bàn thượng.
Đều không thấy sự xuất hiện của Hồ Văn Cường.
Các con nuôi của cố ca sĩ đều có đầy đủ và gửi gắm những lời xúc động.
Tuy nhiên, cả gia đình quán quân đều vắng mặt.
Cho đến nay.
Mọi thông tin về Hồ Văn Cường rất nhỏ giọt.
Trước đó chẳng ai biết nam ca sĩ và gia đình ở đâu.
Tuy nhiên, với hình ảnh mới nhất thế này.
Đủ để biết rằng con nuôi của ca sĩ vẫn đang sống tại Sài Gòn.
Và học tại trường mà mẹ đã gửi gắm.
Có lẽ Hồ Văn Cường vẫn cần một thời gian dài để ổn định tinh thần.
Cũng như trở lại với nghệ thuật.
Với nhiều điều lạ lẫm khi không có ekip hay là công ty hỗ trợ như trước đây.
Rất nhiều khán giả thắc mắc.
Không hiểu vì sao.
Ở lễ nhận tro cốt hay là cúng thất 49 ngày của Phi Nhung.
Đều vắng bóng Hồ Văn Cường.
Nhiều thông tin còn cho rằng.
Phía ekip có mâu thuẫn với nam ca sĩ.
Ngăn không cho đến nơi tưởng nhớ thắp hương cho mẹ.
Một người con nuôi khác của cố ca sĩ Phi Nhung, Quỳnh Trang.
Đã chia sẻ rằng Cường thương Phi Nhung như mẹ ruột.
Khi còn sinh thời, mẹ thương Cường rất nhiều.
Cường cũng như vậy.
Cường từng tâm sự với em là Cường thương mẹ như mẹ ruột của mình.
Nên khi xảy ra những chuyện không hay như vậy.
Em thấy rất đáng tiếc vì tất cả đều từ tình thương mà ra.
Khi mẹ và Cường trải qua nhiều chuyện.
Bị tác động bởi nhiều thứ xung quanh.
Em rất tiếc cho hai mẹ con trong thời gian trước.
Tới bây giờ em và Cường vẫn tâm sự với nhau.
Cường vẫn nói Cường rất thương mẹ.
Em nghĩ trong chuyện này.
Chắc chắn có đúng cũng có sai.
Em nghĩ mẹ cũng rất muốn bảo vệ Cường.
Và không muốn có những thông tin sai lệch nào.
Đến với Cường nữa. Ngoài ra, Quỳnh Trang còn đặc biệt tiết lộ việc Hồ Văn Cường.
Nhờ mình làm một việc vô cùng ý nghĩa trước khi rời đi.
Cũng như lý do quán quân Việt Nam Idol Kids 2016.
Không có mặt trong lễ cúng mẹ nuôi.
Về những lý do cá nhân.
Và có thông tin ai cũng biết.
Là Cường và gia đình của em đã ra ngoài.

mỗi lần chị qua nhà

trước khi đi cường có nhờ em là
Bây giờ em không cùng nhà với mọi người.
mỗi lần chị qua nhà
thì ra ngoài sinh sống
Thì giúp em.
Cho mẹ cây nhang.
Em cảm nhận được sự đau buồn của Cường.
Trong lời nói.
Và em nghĩ đó là lòng tôn trọng của Cường dành cho mẹ.
Mỗi lần em qua.
Em vẫn giúp Cường thắp nhang.
Và Cường cũng cảm kích điều đó.
Khi có những đồn đoán không hay.
Phía ekip đã lên tiếng làm rõ vấn đề.
Quản lý cố ca sĩ Phi Nhung bày tỏ.
Mấy ngày nay là nghe thông tin.
Là gia đình cấm không cho Hồ Văn Cường đến dự viếng thất.
Của chị Phi Nhung.
Xin thưa hoàn toàn là tin vịt.
Chúng tôi không cấm cản ai cả.
Kể cả những khán giả gần xa.
Muốn tham dự thì cứ việc đăng ký thông tin.
Tuân thủ theo đúng chế độ 5K.
Và quy định hiện hành.
Đầu óc không có tâm trạng để viết văn chương dài dòng.
Ngắn gọn vậy thôi.
Tin Việt nhé.
Kể từ sau khi ca sĩ Phi Nhung qua đời.
Hồ Văn Cường là con nuôi kín tiếng nhất.
Và ít xuất hiện nhất.
Cậu chỉ xuất hiện trong một số bức ảnh.
Được Sao Việt chia sẻ.
Khi qua nhà riêng viếng Phi Nhung.
Lúc cô vừa qua đời.
Một lần khác, quản lý của Phi Nhung.
Đăng tải clip lễ cầu siêu cho cố ca sĩ tại nhà.
Tại đây, Hồ Văn Cường.
Và các con nuôi của Phi Nhung.
Đeo khăn chịu tang mẹ.
Vâng thưa quý vị.
Theo như nhiều người quen của Hồ Văn Cường.
Cậu bé vẫn luôn coi Phi Nhung như mẹ ruột.
Việc xuất hiện của Hồ Văn Cường.
Sau một thời gian đã giúp nhiều người.
Bớt lo lắng hơn về việc cậu.
Sau những ồn ào trước đó.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Những thông tin mới nhất về sự việc tới quý vị.
Hãy like, subscribe để theo dõi.
Nhiều tin tức hơn nữa quý vị nhé.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.
Để theo dõi chương trình của chúng tôi.
Trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong những nội dung tiếp theo.